Sau một thời gian điều tra vụ hai cha con vác dựa chém tới tấp người khác sau va chạm giao thông.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã chuyển hồ sơ đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Hai cha con gây ra vụ việc này là Nguyễn Tuấn Hào, Nguyễn Tuấn Hòa và Nguyễn Hoàng Gia Bảo cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Kết quả xác minh ban đầu chiều ngày 22 tháng 4, trong lúc điều khiển xe máy giữa Hào và Thi Đức Long.
Chú cùng địa phương xảy ra va chạm giao thông dẫn đến cãi vã.
Long đã dùng tay đấm vào mặt Hào. Biết chuyện, Bảo mang theo dựa cùng cha đi tìm Long để trả thù.
Gặp Long, Bảo cầm dựa chém nhiều nhát, còn Hào cầm ghế đánh Long.
Hậu quả, Bảo đã chém 9 nhát vào người Long, gây đa chấn thương ở vùng đầu và vùng tay, phải nhập viện cấp cứu.